Vay vốn ngân hàng không thế chấp, lãi suất thấp, giải ngân ngay trong ngày là nội dung chào mời có cánh trên các trang mạng xã hội của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều này khiến cho những người cần tiền sập bẫy và bị chiếm đoạt một số tiền lớn.
Chị Phạm Thị Hương, tạm trú tại phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh, đang có nhu cầu vay vốn.
Vô tình lướt mạng, chị Hương thấy bài đăng quảng cáo cho vay tiền, chỉ cần gửi ảnh chứng minh thư nên đã liên hệ với số điện thoại trong bài quảng cáo.
Một nam thanh niên giới thiệu là nhân viên công ty cho vay tín chấp, trả góp theo tháng ở Bình Dương đã tư vấn, hướng dẫn chị Hương vay online.
Sau đó, nam thanh niên nhiều lần gọi điện yêu cầu chị Hương chuyển các khoản phí để được giải ngân nhanh, bao gồm phí hồ sơ, tiền bảo hiểm, phí đóng dấu, phí trả góp hợp đồng.
Với những chiêu trò, những lời thúc giục giải ngân nhanh của đối tượng, chị Hương đã sập bẫy lừa đảo và chuyển khoản cho đối tượng 7 lần với tổng số tiền hơn 1 tỷ 100 triệu đồng. Đoạn ở đây là các bạn ấy tư vấn chuyên nghiệp luôn. Chuyên nghiệp giống như.
Nhân viên ngân hàng luôn. Tôi thì rất là không hiểu biết nhiều. Chính vì cái sự không hiểu biết nhiều về ngân hàng nên mới bị lừa như thế. Nên là tôi chỉ có thể áp dụng được một số cái mà tôi biết về ngân hàng thì tôi cũng có check suốt lại cái đối tượng mà cho mình vay tiền. Nhưng tất cả những cái mà tôi check suốt, các bạn ấy đều trả lời rất là lưu loát và đều trả lời một cách thành thục và đúng những cái gì mà tôi đang cần.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo của chị Hương, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự.
Nhanh chóng triển khai các biện pháp công tác và bắt giữ nhóm thanh niên gồm 5 đối tượng.
Cầm đầu nhóm này là Hoàng Văn Khải, 18 tuổi, ở huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội. Em đăng bài vay.

19 tuổi, ở huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội. Các đối tượng thường xuyên tương tác trên bài quảng cáo đã khiến nhiều người dân tin và liên lạc lại.
Sau đó, chúng phân công nhau tư vấn, hướng dẫn các bị hại các thủ tục vay và chiếm đoạt tài sản.
Số tiền chiếm đoạt được, Khải đã mua xe ô tô trị giá hơn 800 triệu và chi tiêu cá nhân cùng đồng bọn.
Khi mà đã thực hiện vay với thủ tục đơn giản thì đưa ra một điều với cả quần chúng nhân dân hay là các người.
Hại là phải tìm hiểu kỹ về việc ngân hàng mà mình muốn vay hay là các thủ tục hành chính liên quan đến cái việc mà ngân hàng phải làm hồ sơ đầy đủ tài liệu.
Chứ không chỉ đơn giản là chỉ có ảnh chứng minh hay là căn cước hay là thông tin cá nhân của người mình cung cấp cho nó để thực hiện vay tiền được đơn giản.
Thì cái điều đấy là không có.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hoàng Văn Khải, Nguyễn Tiến Dũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hà Văn Quân và Nguyễn Khắc Hoàng Anh về hành vi không tố giác tội phạm.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.